Theo số liệu thống kê từ Bộ Y tế, trong tháng 3 năm 2024, cả nước đã xảy ra 6 vụ ngộ độc thực phẩm, là 368 người bị ngộ độc.
Tính chung quý 1 năm 2024, cả nước đã xảy ra 16 vụ ngộ độc thực phẩm, làm 659 người bị ngộ độc, tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm 2023, trong đó có 3 người tử vong.
Ngộ độc thực phẩm hay còn gọi là ngộ độc thức ăn hoặc trúng thực là tình trạng người bệnh bị trúng độc.
Ngộ độc do ăn uống phải những thức ăn, nước uống bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc hoặc các thực phẩm bị biến chất, ôi thiêu, vượt quá liều lượng cho phép các chất bảo quản, chất phụ gia.
Nếu ngộ độc thực phẩm ở mức độ nhẹ, người bệnh có thể khỏe lại sau vài ngày. Trong trường hợp nặng sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, thậm chí có thể dẫn đến tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Thực phẩm rất dễ bị nhiễm vi sinh vật gây bệnh, đặc biệt là các loại thực phẩm chín như thịt tươi, chả nướng, hải sản nướng, đồ ăn chế biến sẵn như xúc xích, lạp sườn, rau sống, quả tươi, thịt sống như tiết canh, nem chua, nem chạo.
Có nhiều loại vi sinh vật gây ngộ độc thực phẩm, trong đó phải kể đến vi khuẩn và vi nấm.
Vi khuẩn thường gặp nhất là vi khuẩn tả.
Vi khuẩn tả có độc tố rất mạnh nên bệnh cảnh lâm sàng khi mắc bệnh tả rất trầm trọng, nếu không phát hiện sớm và xử lý kịp thời, rất dễ đưa đến trụy tim mạch, gây tử vong hoặc suy thận cấp do mất nước và mất điện giải ồ ạt.
Ngộ độc thực phẩm xảy ra sau khi ăn uống phải thực phẩm bị nhiễm khuẩn, nhiễm độc, thức ăn bị ôi thiêu, nấm mốc.
Thông thường, ngộ độc cấp tính sẽ diễn ra sau vài phút, vài giờ hoặc 1 đến 2 ngày sau khi ăn.
Một số dấu hiệu nhận biết ngộ độc thực phẩm như buồn nôn và nôn, đau bụng, tiêu chảy, phân, nước tiểu có thể có máu, có thể sốt hoặc không. Đa số các trường hợp ngộ độc thực phẩm đều có thể xử lý tại nhà.
Tuy nhiên, nếu có các dấu hiệu sau thì nên đi khám bệnh ngay: nôn ói liên tục, nôn ra máu hoặc đi ngoài ra máu, bị tiêu chảy liên tục, đau bụng dữ dội, thân nhiệt cao hơn 38,5 độ C, khát nước, khô miệng, tiểu ít hoặc không đi tiểu, cơ thể yếu trầm trọng, hoa mắt, chóng mặt, mắt mờ, cơ yếu, phát ban toàn thân, ngứa, khó thở.
Ngoài ra, cần lưu ý với các đối tượng như người già, phụ nữ mang thai, trẻ nhỏ, người mắc bệnh mãn tính khi có dấu hiệu ngộ độc thực phẩm cần đến khám bác sĩ càng sớm càng tốt.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Thị Lâm, nguyên Phó Viện trưởng Viện Dinh dưỡng Quốc gia để hiểu rõ hơn về vấn đề này.